Nhân kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, các cựu chiến binh của Lữ đoàn 316 đặc công, biệt động Sài Gòn vừa có cuộc gặp mặt cán bộ chiến sĩ, gia đình và các cơ sở cách mạng để ôn lại những ký ức và truyền thống hào hùng trong ngày vui đại thắng 30 tháng 4 năm 19.
Buổi gặp mặt đã diễn ra trong không khí đầy nồng ấm và hết sức xúc động. Đây là những nhân chứng lịch sử một thời đã làm nên những chiến công oanh liệt, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Họ là những người đã làm công tác tình báo chiến lược được ta cài vào hoạt động trong hàng ngũ của địch, những chiến sĩ biệt động Sài Gòn, những cụm tình báo, các cơ sở cách mạng, các đường dây để truyền các tin tức tình báo.
Đồng thời, trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, Lữ đoàn 316 còn.
Được giao nhiệm vụ đánh chiếm các vị trí chủ chốt của địch như Dinh Độc Lập, Tổng nha Cảnh sát, sân bay Tân Sơn Nhất.
Và bảo vệ những cây cầu huyết mạch xung quanh thành phố và làm nhiệm vụ dẫn đường, mở đường cho các cánh quân giải phóng tiến vào Sài Gòn để giải phóng Thành đô.
Năm 73 đó là thành lập cái lữ đoàn 316 biệt động tình báo này nè, thì tôi được điều qua đó. Tôi làm nhiệm vụ đó là đại đội trưởng đội nữ. Đặc biệt là lữ đoàn này có một mình cái đội của tôi là nữ thôi.
Cho nên là tôi được chỉ đạo của cấp trên là tôi vô đứng ở trong thành phố để khởi nghĩa, phát động quần chúng khởi nghĩa trước giờ nổ súng.
Thì hơn 2 năm tôi ở đơn vị này thì tôi xây dựng được 10 người thôi. Nhưng mà tôi ém quân vô là trước giờ nổ súng đó là tôi may sẵn đó là mấy trăm cây cờ và một số lực lượng quần chúng.
Đến giờ đó thì phát loa kêu gọi từ cái khu vực đầu ngã tư Bảy Hiền chạy dài vô cầu Tre. Thì như vậy là nhân dân quần chúng người ta ủng hộ rất là quyết liệt.
Với những thành tích và chiến công đặc biệt xuất sắc như trận đánh đi vào lịch sử chiếm cầu Rạch Chiếc, Bộ Tổng tham mưu của Ngụy quyền Sài Gòn, Lữ đoàn 316 đặc công, biệt động Bộ Tham mưu miền Nam và 8 cá nhân đã được Đảng và Nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Sau cái trận Mậu Thân nó tiêu hao nhiều, bây giờ còn nhiêu gom lại và lực lượng của tình báo, chủ yếu nó là tình báo và đặc công gom lại.